Tiếp tục đẩy mạnh các chương trình cho vay tiêu dùng có thể giải ngân ngay trong ngày nhằm đáp ứng các nhu cầu đột xuất như ốm đau, bệnh tật để giúp người dân không phải tìm đến tín dụng đen vay vốn.
Đó là thông tin được đưa ra tại hội nghị tuyên truyền mở rộng tín dụng ngân hàng, đấu tranh với hoạt động tín dụng đen và trao tặng an sinh xã hội do Ngân hàng Nhà nước Việt Nam phối hợp với Bộ Công an tổ chức vào sáng nay tại tỉnh Hòa Bình.
Theo đại diện ngành công an, vấn nạn tín dụng đen vẫn diễn biến phức tạp, có nhiều biến tướng trong thời gian qua như cho vay trực tuyến, cho vay qua ứng dụng điện thoại. Đặc biệt chung của loại hình tín dụng đen là lãi suất cao.
Đặc biệt, các nhóm tín dụng đen còn tìm cách để người vay chịu thêm nhiều lãi suất, lãi mẹ đẻ lãi con khi chưa kịp trả nợ.
Để hỗ trợ người dân khi có nhu cầu vay vốn đột xuất chính đáng, không để người dân phải tìm đến tín dụng đen, Ngân hàng Nhà nước cũng đã chỉ đạo các ngân hàng triển khai mạnh mẽ tín dụng tiêu dùng, nhất là các vùng sâu, vùng xa.
Trong thời gian tới, Bộ Công an và Ngân hàng Nhà nước sẽ tích cực phối hợp tuyên truyền, giúp người dân hiểu rõ về bản chất nguy hiểm của tín dụng đen, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân tiếp cận với vốn tín dụng tiêu dùng, không còn tâm lý e ngại khi đến ngân hàng vay vốn.